Thưa quý vị, thời gian qua, báo chí phản ánh về một số bất cập trong hoạt động giáo dục của trường phổ thông liên cấp quốc tế Mỹ.
Liên quan đến việc học tập của học sinh.
Để chấn chỉnh hoạt động này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa có công điện gửi Chủ tịch UBND thành phố Hồ Chí Minh và Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nội dung công điện, Thủ tướng yêu cầu khẩn trương tiến hành rà soát, xem xét trách nhiệm của chủ đầu tư trường phổ thông liên cấp quốc tế Mỹ.
Và xử lý hoạt động giáo dục của nhà trường, bảo đảm đúng quy định của pháp luật, quyền lợi ích hợp pháp chính đáng của học sinh.
Thực hiện nghiêm việc rà soát, tăng cường công tác kiểm tra thanh tra các trường trên địa bàn đang giảng dạy chương trình tích hợp.
Và các trường có yếu tố nước ngoài để kịp thời phát hiện, chấn chỉnh những sai phạm có thể xảy ra từ sớm từ xa, nguy cơ khi mới manh nha.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo khẩn trương hoàn thiện các quy định về điều kiện đầu tư và hoạt động trong lĩnh vực giáo dục.
Trong đó có các giải pháp tăng cường quản lý các loại hình trường có yếu tố nước ngoài đang thực hiện việc liên danh, liên kết.
Và triển khai các chương trình tích hợp, chương trình quốc tế, chương trình liên kết với nước ngoài.
Thực hiện rà soát kiểm tra các trường có yếu tố nước ngoài trên toàn quốc đang giảng dạy chương trình tích hợp.
Chương trình quốc tế, chương trình liên kết với nước ngoài để kịp thời phát hiện, chấn chỉnh và xử lý các vi phạm nếu có.
Thủ tướng Chính phủ giao Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà theo dõi, chỉ đạo xử lý dứt điểm vấn đề này.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà vừa ký quyết định phê duyệt đồ án điều chỉnh quy hoạch chung thành phố Nha Trang đến năm 2040.
Theo quyết định này, quy mô lập quy hoạch thành phố Nha Trang có tổng diện tích đất tự nhiên là 26.736 ha.
Theo quy hoạch được phê duyệt, thành phố Nha Trang được tổ chức thành 14 phân vùng đô thị đa trung tâm.
Trọng tâm là giải đô thị ven biển và các trung tâm gắn với các khu vực cảnh quan, các hệ sinh thái đặc thù.
Mục tiêu của quy hoạch là phát huy thương hiệu thành phố du lịch nghỉ dưỡng biển đối với quốc gia và quốc tế.
Thông qua nâng cấp chất lượng không gian và du lịch đô thị, hấp dẫn các nhà đầu tư du lịch đẳng cấp quốc tế.
Đa dạng hóa sản phẩm du lịch, khai thác bền vững tài nguyên du lịch hiện có với nét nổi bật đặc hữu là chuỗi không gian ven biển.
Không gian đảo và không gian sinh thái, đồng thời cụ thể hóa mục tiêu, định hướng xây dựng, phát triển tỉnh Khánh Hòa đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2045 theo nghị quyết số 09 của Bộ Chính trị và quy hoạch tỉnh Khánh Hòa thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2000.
Thưa quý vị, từ tháng 4 năm 2024, nhiều chính sách mới có hiệu lực như sửa đổi bổ sung một số điều của quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Không xét danh hiệu lao động tiên tiến với người tuyển dụng dưới 6 tháng, quy định mới về xét danh hiệu thầy thuốc nhân dân, thầy thuốc ưu tú.
Từ ngày 22 tháng 4 năm 2024, Thông tư số 02 năm 2024 của Bộ Giáo dục và Đào tạo về sửa đổi bổ sung một số điều của quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Chính thức có hiệu lực. Thông tư sửa đổi bổ sung việc tổ chức thi 5 bài thi, gồm 3 bài thi độc lập là toán, ngữ văn, ngoại ngữ.
Ngoại ngữ gồm có tiếng Anh, tiếng.
Nga, tiếng Pháp, tiếng Trung Quốc, tiếng Đức, tiếng Nhật và tiếng Hàn.
Một bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên, một bài thi tổ hợp khoa học xã hội để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thí sinh giáo dục trung học phổ thông thuộc đối tượng quy định phải dự thi 4 bài thi, gồm 3 bài thi độc lập là toán, ngữ văn, ngoại ngữ và một bài thi tổ hợp do thí sinh tự chọn.
Cũng có hiệu lực trong tháng 4 năm 2024, Thông tư số 01 năm 2024 của Bộ Nội vụ quy định biện pháp thi hành luật thi đua khen thưởng và Nghị định số 98 ngày 31 tháng 12 năm 2023 của Chính phủ quy định chi tiết thi hành một số điều của luật thi đua khen thưởng.
Thông tư quy định rõ việc bình xét danh hiệu lao động tiên tiến, chiến sĩ tiên tiến trong một số trường hợp.

Nhân tham gia chiến đấu, phục vụ chiến đấu hoặc có hành động dũng cảm cứu người, cứu tài sản của nhà nước, của nhân dân dẫn đến bị thương tích được tính để bình xét danh hiệu lao động tiên tiến, chiến sĩ tiên tiến.
Cá nhân được cử tham gia đào tạo bồi dưỡng ngắn hạn chấp hành tốt quy định của các cơ sở giáo dục đào tạo, bồi dưỡng thì thời gian học tập được tính vào thời gian công tác tại cơ quan, tổ chức, đơn vị để được bình xét danh hiệu lao động tiên tiến, chiến sĩ tiên tiến.
Và đặc biệt không xét danh hiệu lao động tiên tiến, chiến sĩ tiên tiến đối với các cá nhân mới tuyển dụng dưới 6 tháng.
Từ ngày 15 tháng 4, Nghị định 25 của Chính phủ về xét danh hiệu thầy thuốc nhân dân, thầy thuốc ưu tú sẽ có hiệu lực.
Cụ thể, thầy thuốc ưu tú là những cá nhân có tài năng xuất sắc trong nghiên cứu, phát triển khoa học, kỹ thuật, công nghệ về y tế, đạt được một trong các tiêu chuẩn như chủ nhiệm ít nhất hai nhiệm vụ khoa học và công nghệ cấp cơ sở, là tác giả của ít nhất một sáng kiến được ứng dụng mang lại hiệu quả cao, có phạm vi ảnh hưởng rộng rãi, là chủ nhiệm của ít nhất một nhiệm vụ khoa học và công nghệ cấp cơ sở và thành viên nghiên cứu chính thực hiện ít nhất một nhiệm vụ khoa học và công nghệ cấp bộ, tỉnh đã được nghiệm thu, kết quả đánh giá, xếp loại.
Ở mức đạt trở lên. Đối với danh hiệu Thầy thuốc nhân dân được xét tặng cho cá nhân đã được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu Thầy thuốc ưu tú, đạt các tiêu chuẩn theo quy định.
Vào sáng nay ngày 1 tháng 4, Tổng cục Thống kê đã tổ chức lễ ra quân điều tra dân số và nhà ở giữa kỳ năm 2024. Cuộc điều tra nhằm mục đích thu thập thông tin về dân số và nhà ở, làm cơ sở để đánh giá tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội thời kỳ 2021-2025.
Điều tra dân số và nhà ở sẽ được đồng thời thực hiện trên phạm vi cả nước tại 63 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và ở tất cả các quận, huyện, thị xã, thành phố thuộc tỉnh, ngoại trừ 4 huyện đảo nhỏ.
Điều tra giữa kỳ thu thập thông tin về nhân khẩu học của các thành viên hộ, thông tin về di cư, giáo dục, hôn nhân, thông tin về lịch sử sinh của nữ từ 10 đến 49 tuổi, thông tin về người chết của hộ và thông tin về nhà ở và điều kiện sống của hộ.
Đặc biệt tại kỳ điều tra này, cơ quan thống kê sẽ bắt đầu điều tra thông tin của người nước ngoài cư trú tại Việt Nam.
Thời gian thu thập thông tin trong điều tra dân số và nhà ở năm 2024 bắt đầu từ ngày 1 tháng 4 năm 2024 đến ngày 30 tháng 4 năm 2024.
Kết quả điều tra toàn bộ sẽ được công bố vào tháng 11 đến tháng 12 năm 2024. Các báo cáo phân tích chuyên đề sẽ được công bố vào năm 2025.
Vào ngày 31 tháng 3, chi bộ Công đoàn Doanh nghiệp.
Thuộc Đảng ủy Khu Kinh tế Hải Phòng tổ chức lễ kết nạp Đảng cho 36 cán bộ công đoàn, công nhân lao động ưu tú tại 16 doanh nghiệp trong các khu công nghiệp là An Dương, Đình Vũ, Nhật Bản, Tràng Duệ và VSIP.
Các đơn vị tổ chức doanh nghiệp Hải Phòng xác định việc giới thiệu các quần chúng ưu tú cho Đảng phải gắn liền với việc xây dựng các tổ chức công đoàn.
Tổ chức riêng các lớp bồi dưỡng nhận thức về Đảng để thuận lợi nhất cho các trường hợp tham gia.
Chi bộ công đoàn doanh nghiệp tiếp tục đổi mới công tác phát triển Đảng như mẫu hóa hồ sơ, khai lý lịch qua file mềm, phối hợp chặt chẽ với các cơ quan an ninh, thúc đẩy việc xác minh lý lịch cho quần chúng ưu tú.
tính đến hết quý một năm nay đảng bộ khu kinh tế hải phòng có hai mươi chín tổ chức đảng năm đảng bộ hai mươi bốn tri bộ với tổng số hơn một đảng viên

tính đến hết quý một năm nay đảng bộ công đoàn doanh nghiệp tiếp tục đổi mới công tác phát triển đảng với tổ chức riêng các tổ chức đảng như mẫu hóa hồ sơ khai lý lịch qua file mềm phối hợp chặt chẽ với các cơ quan an ninh thúc đẩy việc xác minh lý lịch cho quần chúng ưu tú